Mệnh danh là người gieo vần vĩ đại của nền thơ cách mạng Việt Nam thế kỷ XX.
Nhà thơ Tố Hữu đã sống một cuộc đời trọn vẹn với cách mạng, với nghệ thuật và thơ ca Việt Nam.
Với một hành trình dài hơn 60 năm hoạt động cách mạng và sáng tác thơ ca.
Đồng chí Tố Hữu đã để lại một di sản văn chương vô giá.
Không chỉ bay cao bay xa, vượt qua cuộc chuyển giao thế kỷ, như nhà thơ Chế Lan Viên đã từng khẳng định.
Mà di sản thơ của Tố Hữu chắc chắn sẽ còn mãi cùng nhân dân, cùng đất nước.
Tố Hữu là nhà thơ cách mạng lớn nhất Việt Nam trong thế kỷ XX.
Những tác phẩm của nhà thơ Tố Hữu phản ánh chân thực các giai đoạn lịch sử của dân tộc.
Có tính chiến đấu, tính tư tưởng cao cũng như sức động viên lôi cuốn rộng rãi tới các tầng lớp nhân dân.
Trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc và xây dựng đất nước.
Tố Hữu như một người chép sử đấy, đặc biệt bằng văn chương.
Ta có thể tìm thấy tất cả các sự kiện của đất nước, của cách mạng, của Đảng ở trong thơ Tố Hữu.
Có thể nói đấy như một cuốn từ điển về cách mạng Việt Nam.
Truyền cho chúng ta cái cảm hứng lao động, cảm hứng chiến đấu bảo vệ Tổ quốc rất là lớn.
Chúng tôi lại sau này.
Được tham gia vào những cuộc chiến bảo vệ Tổ quốc, giải phóng miền Nam nó rất khốc liệt.
Thì có thể nói một cách chắc chắn rằng thế hệ chúng tôi chịu ảnh hưởng rất sâu sắc của thơ Tố Hữu.
Những bài thơ của Tố Hữu vừa giản dị gần gũi, vừa tinh tế sâu sắc.
Với lối tu từ và nghệ thuật diễn đạt phong phú, độc đáo và có sức truyền cảm.
Đặc biệt đối với các thế hệ học sinh khi ngồi trên ghế nhà trường.
Thơ Tố Hữu luôn gần gũi, dễ nhớ, dễ thuộc.
Đồng thời các em còn coi đó.
Là phương châm suy nghĩ và hành động.
Ông đã hòa mình đối với cả nhân dân.
Và chính lòng ông đã hòa với cả cùng lòng nhân dân để yêu nước thương dân hơn.
Và đối với em thì thơ Tố Hữu đã có tác động rất là lớn đối với em.
Nó đã truyền cho em cái tình cảm yêu nước nhiều hơn.
Và đặc biệt đó chính là lý tưởng lẽ sống của cách mạng của thanh niên đối với hiện nay ạ.
Tìm về thơ Tố Hữu chính là tìm về với những năm tháng.
Này là quên của dân tộc.
Và điều đó chính là cái điều mà chúng tôi muốn nói với học sinh rằng.
Các con có thể bước vào thế kỷ mới với tất cả những hành trang mới.
Nhưng các con hãy nhìn về quá khứ và sẽ tìm những cái giá trị đẹp đẽ.
Mà cha ông ta đã có được trong cái hành trang lịch sử của dân tộc mình.
Trong đó có thơ Tố Hữu.
Nhân kỷ niệm 100 năm ngày sinh của đồng chí Tố Hữu.
Đây là dịp để mỗi chúng ta ôn lại về cuộc đời.
Và những công hiến, đóng góp của nhà thơ Tố Hữu.
Cho sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Nói chung và trên lĩnh vực tư tưởng, văn hóa nói riêng.
Nhà thơ Tố Hữu đã vinh dự được Đảng và Nhà nước.
Tặng thưởng nhiều huân, huy chương và giải thưởng cao quý.
Trong đó có huân chương Sao Vàng và giải thưởng Hồ Chí Minh về văn học nghệ thuật.